Hiện Đà Nẵng đang là mùa cao điểm của du lịch, nhất là du lịch biển, do đó để bảo đảm an ninh an toàn cho người dân và du khách khi đi tắm biển.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã sớm có kế hoạch tăng cường kiểm tra, giám sát, quản lý trật tự biển và cứu hộ tại các bãi tắm.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ khi khai trương mùa du lịch biển 2019 vào dịp 30 tháng 4 năm nay, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã tổ chức nhiều lớp tập huấn cho đội ngũ quản lý trật tự du lịch biển và đội cứu hộ.
Đồng thời triển khai nhiều hoạt động kiểm tra, giám sát an ninh trật tự, an toàn du lịch biển.
Bố trí gần 30 điểm loa trên tất cả các bãi tắm, đẩy mạnh tuyên truyền cho du khách không tắm ở các vùng nguy hiểm.
Để mà chuẩn bị cho một mùa biển mà rất đông du khách đến với Đà Nẵng.
Thì chúng tôi tăng cường lực lượng cứu hộ cũng như trang thiết bị nhằm giúp là cứu người khi có sự cố đuối nước.
Còn về mặt nhân sự thì chúng tôi bố trí ở 17 điểm cứu hộ và thả phao.
Giới hạn khu vực an toàn, có biển báo hướng dẫn các lực lượng thì trực 100%.
Nhờ các hoạt động tăng cường kiểm tra, kiểm soát của lực lượng chức năng.
Nên tình hình an ninh trật tự an toàn tại các bãi tắm diễn ra an toàn.
Mang lại sự yên tâm cho người dân và du khách mỗi khi đi tắm biển nơi đây.
Mười mấy năm về trước mình có tới một lần, bãi biển này rất là hoang sơ, toàn là thông.
Lúc đó chưa có bà đẹp như vậy đâu.
Bây giờ rất là thấy là thay đổi rất là nhiều, với lại an ninh đây rất là trật tự, với lại mình cảm thấy rất là yên tâm.
Cùng với nhiều sự kiện như lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, điểm hẹn mùa hè.
Đà Nẵng tiếp tục trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước trong năm 2019.
Chỉ tính riêng 5 tháng đầu năm nay, tổng doanh thu dịch vụ lưu trú của Đà Nẵng tăng 10,7% so với cùng kỳ năm trước.